Thưa quý vị, sau 2 ngày tạm hoãn vì lý do kỹ thuật thì vòng đàm phán thứ tư giữa Nga và Ukraine sẽ tiếp tục trong ngày hôm nay theo giờ địa phương.
Và theo cố vấn chánh văn phòng Tổng thống Ukraine, đồng thời là trưởng đoàn đàm phán Ukraine, đây là một tiến trình đàm phán khó khăn và vẫn còn những mâu thuẫn cơ bản cần giải quyết, nhưng cũng có tín hiệu nhất định cho sự thỏa hiệp.
Nga và Ukraine đã tổ chức 3 vòng đàm phán, lần lượt vào thời điểm là ngày 28 tháng 2, ngày 3 tháng 3 và ngày 7 tháng 3 tại Belarus.
Bên cạnh đó là một cuộc gặp cấp ngoại trưởng bên lề diễn đàn ngoại giao ở Thổ Nhĩ Kỳ. Vòng đàm phán thứ tư được lên kế hoạch vào ngày 14 tháng 3, song đã phải tạm hoãn.
Giới chức Ukraine cho biết là các cuộc đàm phán với Nga đã mang tính chất xây dựng nhiều hơn và Moscow cũng thể hiện sự mềm mỏng nhất định khi không còn nhất quyết theo đuổi.
Ukraine phải đầu hàng. Các thành viên đoàn đàm phán Ukraine cũng bày tỏ sự lạc quan tương đối sau các vòng đàm phán vừa qua, nhưng nhấn mạnh là để có bước tiến lớn thì sẽ cần đến cuộc gặp giữa Tổng thống Volodymyr Zelensky và Tổng thống Nga Vladimir Putin.